Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đăng đang tổ chức điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại một quán nhậu trên địa bàn xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng.
Nạn nhân là Nguyễn Thành Công, 34 tuổi, trú tại xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng.
Trước đó vào trưa ngày 15 tháng 7, Nguyễn Thành Công và Nguyễn Việt Tiệp cùng với một số người khác tổ chức ăn nhậu tại quán nhậu Bom Bo thuộc xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng.
Đến khoảng 13 h 30 phút chiều cùng ngày, trong lúc ăn nhậu, giữa Tiệp và Công xảy ra mâu thuẫn do Tiệp cho rằng Công không tôn trọng mình.
Ngay sau đó Tiệp đi đến chỗ của Công, rút dao bấm thủ sẵn trong túi quần ra đâm vào người Công.
Bị đâm bất ngờ, Công chỉ kịp chạy ra khỏi quán, sau đó gục ngã. Nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu, tuy nhiên do vết thương quá nặng, Công đã tử vong sau đó.